Kết quả kiểm toán 9 dự án bot trong năm 2019 cho thấy.
Bộ Giao thông Vận tải cho phép lập dự án BOT trước khi chính phủ chấp thuận chủ trương dự án.
Không thực hiện quy trình lập, phê duyệt và công bố danh mục dự án bot.
Phê duyệt dự án trước khi có báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Không công bố danh mục dự án, không tổ chức đấu thầu rộng rãi để lựa chọn nhà đầu tư.
Và hầu hết chỉ định nhà thầu thi công.
Đáng chú ý, Kiểm toán nhà nước phát hiện hàng loạt dự án xác định sai tăng tổng mức đầu tư.
Ngoài ra, Kiểm toán nhà nước phát hiện có dự án sử dụng nguồn vốn thu phí bot.
Để hoàn vốn cho hạng mục không thuộc dự án.
Cuối cùng, kết quả kiểm toán kiến nghị xử lý 925 tỷ đồng.
Trong đó có dự án tỷ lệ xử lý lớn, giảm thời gian 56,4 năm.
Thu phí hoàn vốn của 7 trên 9 dự án so với phương án ban đầu.
Tôi cho rằng đây nó vướng ngay từ cái khâu mà chúng ta phê duyệt dự án.
Chúng ta không có một cái đánh giá rõ ràng.
Chúng ta không có một cái cam kết là nhà đầu tư phải đảm.
Nhận cái gì, lựa chọn nhà đầu tư ra làm sao.
Nhà đầu tư có đúng là nhà đầu tư đủ tiêu chuẩn để làm những các cái dự án đó hay không.
Và không đánh giá rõ là cái dự kiến doanh thu ở mức độ nào.
Cái hụt doanh thu là do nhà đầu tư hay hụt doanh thu là do về mặt chính sách.
Tốt nhất là khi mà chuẩn bị một cái dự án PPP.
Đầu tư PPP như thế này.
Thì cần phải xem xét thật hết tất cả các khía cạnh.
Quan, khách quan.
Để làm thế nào hạn chế đến mức thấp nhất.
Những cái rủi ro nó xảy ra.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Những gì mà chúng ta vừa cùng nhau xem.
Chính là một phần báo cáo của Kiểm toán Nhà nước.
Đối với một số dự án thực hiện theo hình thức đối tác công tư.
Mặc dù đây chỉ là một phần của bức tranh về loại đầu tư này.
Song nó đã phản ánh được phần nào những hạn chế bất cập trong thời gian vừa qua.
Vậy dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP ra đời.
Sẽ ngăn chặn và làm giảm thiểu được những tồn tại, hạn chế hiện nay hay không?
Chúng ta cùng nhau luận đàm trong chương trình hôm nay.
Với hai vị khách mời.
Xin trân trọng giới thiệu Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Văn Hùng.
Trưởng khoa đầu tư, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong, chuyên gia kinh tế.
Xin cảm ơn hai vị khách mời đã tham dự cuộc tọa đàm hôm nay tại Truyền hình Nhân dân.
Và như quý vị vừa xem cái ghi nhận ngắn ngắn vừa rồi.
Thì chúng ta thấy rằng là các cái báo cáo cái kiểm toán.
Thì bao giờ cũng thấy có những cái vấn đề rất là.
Thấy những sai phạm rất là nghiêm trọng.
Rồi những thu lỗ, rồi thất thoát lãng phí.
Vậy quan điểm của hai vị khách về vấn đề này như thế nào?
Số liệu của kiểm toán nhà nước công bố.
Thì cũng đã phản ánh một phần của bức tranh.
Về tình hình đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Và đặc biệt.
Là đối với hình thức BOT.
Thì tuy nhiên rằng đó mới chỉ là cái quan điểm.
Từ cơ quan kiểm toán nhà nước.
Thế còn từ phía một góc độ nghiên cứu.
Thì chúng tôi cũng có xem xét kể cả.
Từ góc độ của các cái doanh nghiệp.
dự án, từ góc độ của người dân.
Thì chúng tôi cũng thấy rằng đối với.
Cái đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Cũng đã bắt đầu là thực hiện.
Từ năm 1997 cho đến bây giờ.
Thế và đối với lại cái hình thức này.
Thì cho đến nay.
Thì cũng đã có những cái đóng góp nhất định.
Cho cái đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng.
Thế tuy nhiên rằng.
Nhưng mà quý vị mà theo dõi.
Trong cái thời gian gần đây.
Thì sẽ thấy rằng.
Nếu mà từ phía cơ quan kiểm toán.
Thì sẽ thấy những cái con số.
Về thất thoát.

Nếu như mà từ phía của các doanh nghiệp dự án.
Thì có tình trạng là kêu.
Là bị thua lỗ, kém hiệu quả.
Thế và thậm chí là đề nghị là tăng phí.
Thế rồi kéo dài thời gian thu hồi vốn.
Từ phía người dân.
Thì có những kêu ca về.
Cái giá phí ở mức cao.
Chất lượng dịch vụ thì không được tương xứng.
Là chúng ta thấy là.
Các nơi đều kêu.
Ý kiến của tiến sĩ Nguyễn Minh Phong như thế nào?
Vâng, chứ chúng ta phải khẳng định.
Là đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Là một trong những cái hình thức đầu tư.
Phổ biến trên thế giới.
Chúng ta đã du nhập vào Việt Nam từ 97.
Như là anh Hùng có nói.
Và cho đến nay đó.
Theo cái tổng kết.
Mới nhất chúng tôi cập nhật.
Đó chính là cái báo cáo số 25.
Của chính phủ trước Quốc hội.
ngày ba mươi tháng một hai nghìn mười chín
Thì trên phạm vi cả nước.
Chúng ta đã có là 336 dự án.
Dưới cái hình thức này.
Cụ thể là có 140 dự án.
Và 188 dự án ở dạng BT.
Và 8 dự án là dạng loại khác.
Và tổng số giúp chúng ta huy động được là một.
triệu tỷ đồng.
Cho phát triển cơ sở hạ tầng.
Có thể nói là đây là một trong những cái hình thức.
Mà mang lại khá nhiều.
Những cái lợi ích khá toàn diện.
Tuy nhiên mặt trái của nó cũng có nhiều.
và trong các mặt trái của nó chúng ta thấy rằng
Rõ ràng kiểm toán nhà nước là một trong những cơ quan gác cửa cuối cùng.
Cũng như là cơ quan mà gọi là.
Có tiếng nói đầy thuyết phục.
Chỉ rõ những cái bất cập.
Những cái hạn chế của cái hình thức đầu tư này.
Các cái hình thức dưới dạng công tư đó.
Trong lĩnh vực giao thông là một trong những lĩnh vực.
Mà hiện nay là bức xúc nhiều nhất.
Các lĩnh vực khác có thể khá suôn sẻ.
Thậm chí là số liệu nó không gây ra.
Những cái mà tính chất quan ngại.
Nhưng mà trong lĩnh vực giao thông là cực kỳ đáng quan ngại.
Tôi lấy một ví dụ điển hình thôi.
Kiểm toán nhà nước chỉ với 58 dự án giao thông.
Trong tổng số 118 dự án.
Chưa đến một nửa.
Mà đã đề nghị là phải cắt giảm thu.
Tới 220 mấy năm.
Trung bình là khoảng hơn 4 năm.
Một dự án.
Nếu không có kiểm toán nhà nước thì rõ ràng là các bác cái thu kéo dài.
Đấy là theo cái mức mà chúng ta hiện nay là họ tự khai báo.
Chứ còn nếu khi mà chúng tôi cho rằng là.
Khi mà lắp đủ tất cả các cái thu phí không dừng.
Thì chắc chắn là cái độ chính xác cao hơn.
Thì có lẽ là cái mức.
Đề nghị cắt giảm thời gian thu phí cũng sẽ cao hơn.
Nói cách khác là những vấn đề về mặt hiệu quả.
Về mặt lợi nhuận và những phần chi phí khác.
Ở trong các dự án BOT, nhất là BOT.
Đang là vấn đề bức xúc.
Và đây có lẽ là một trong những điểm hút.
Mà kiểm toán nhà nước đặt trọng tâm.
Chúng ta thấy là cái nguyên nhân của.
Cái tình trạng này thì cũng đã được chỉ ra rất là nhiều.
Có thể là do.
Cái việc mà thiếu minh bạch.
Trong cái thủ tục rồi hợp đồng.
Ký kết lỏng lẻo, rồi do chỉ định thầu.
Cho nên là nó cũng dẫn đến.
Cái tình trạng mà thất thoát lãng phí.
Và thế thì.
Cái quan điểm của các vị khách về những vấn đề này như thế nào?
Đối với lại cái hình thư.
Đầu tư mà theo đối tác công tư.
Là cái hình thức đầu tư mà muốn kêu gọi.
Nguồn lực của khu vực tư nhân.
Vào để mà.
Thực hiện cái đầu tư.
Một là bổ sung thêm cái nguồn lực cho nền kinh tế.
Hai là tận dụng cái quản trị.
Của cái khu vực tư nhân.
Và khi mà đã có tham gia.
Của khu vực tư nhân.
Là sẽ phải vì lợi nhuận.
Và khi đó thì sẽ phải tuân thủ.
Đối với lại cơ chế thị trường.
Thế và trong cái cơ chế thị trường.
Thì mình phải tuân thủ các cái.
Quy luật của kinh tế thị trường.
Quy luật giá trị, quy luật cung cầu.
Quy luật cạnh tranh.
Và để đảm bảo cái cạnh tranh thì sẽ phải yêu cầu.
Rằng phải có nhiều người tham gia.
Phải có yêu cầu.
Về minh bạch, về công khai.
Nhưng mà trên thực tế.
Thì nhiều các cái dự án.
Đầu tư theo hình thức đối tác công tư.
Trong đó là kể cả.
BT rồi BTO.
Là cũng đã thực hiện.
Theo cái hình thức mà chỉ định thầu.
Và nếu mà thực hiện.
Mà theo hình thức mà chỉ định thầu.
Thì rõ ràng rằng là lúc này.
Sẽ không phải rằng là nhiều người tham gia.
Và cũng sẽ không phải.
Rằng là thực hiện.
Theo đúng cái nguyên tắc của cái cạnh tranh.
Của cái công bằng.
Và đảm bảo được cái tính minh bạch, tính công khai.
Trong lựa chọn nhà đầu tư.
Vâng, cảm ơn. Xin mời tiến sĩ Nguyễn Đình Phong.
Vâng, chúng ta phải khẳng định rằng là.
Những cái dự án BOT.
Đặc biệt là BOT trong giao thông đó.
Là đang có rất nhiều bức xúc.
Và cái bức xúc này cũng như là những cái kẽ hở.
Và những cái hạn chế đó.
Nó trải dài.
Trong cả cái quá trình.
Thực hiện cái dự án đó.
Tất cả những cái quy trình này nếu ở từng khâu một.
Có thể nói là theo của nhà nước ấy,
Đều có những cái sai phạm, đều có những cái hạn chế.
Và cái điều này cũng dễ hiểu.
Đặc biệt là cái hình thức PPP này là chúng ta chưa có luật.
Chưa có bất kỳ những cái cơ sở.
Pháp lý và kinh nghiệm ban đầu nào.
Có từ trước mà chúng ta hoàn toàn phải nhập mới.
Trong khi đó chúng ta lại chưa có một cái sự.
Tổng chỉ đạo để mà hình thành ngay từ đầu.
Một sự đồng bộ về mặt.
Cả nhận thức, cả về mặt pháp lý.
Cũng như là cái tổ chức thực hiện của các dự án này.
Khiến cho chúng ta thấy rằng là.
Hầu hết, nếu không nói là 8 90% trở lên đấy.
Các dự án BOT giao thông.
Đều do cái chủ đầu tư.
Hoặc là cái người mà thực hiện triển khai đó.
Họ nêu ý tưởng, họ nêu xong.
Thậm chí họ lấy số liệu, họ lập tất cả các con số.
Đều do họ một tay đưa ra.
Và họ thuyết phục cơ quan chức năng.
Sau đó là họ thực hiện những cái.
Dự án theo những cái.
Vừa là điều kiện, vừa là lộ trình.
Vừa là kết quả vừa là chất lượng.
Mà mình có thể nói là độc diễn.
Đây có lẽ là một trong những cái điểm mấu chốt.
Của cái hạn chế trong đầu tư này.
Từ đó nó khiến cho một loạt các sai phạm.
Anh Hùng nãy có nói vấn đề là doanh nghiệp có kêu ca.
Nhưng mà họ kêu là họ không có số liệu.
Họ chỉ kêu lỗ nhưng mà không những con số.
Để chứng minh lỗ. Trong khi kiểm toán nhà nước.
Đưa những con số để nói về anh thu như thế này.
Anh chi như thế kia.
Và đặc biệt là cái thực tế chi nó khác hẳn.
Với tổng khai toán và dự toán ban đầu.
Cho nên là chúng tôi rất là khó.
Mà có thể chia sẻ được với doanh nghiệp.
Về cái gọi là thu phí không đảm bảo.
Kế hoạch ban đầu.
Bởi vì nó có hai cái yếu tố quyết định điều đó.
Yếu tố thứ nhất là anh lập một cái tổng dự toán ban đầu.
Nó rất vượt trội, nó rất là gọi là ảo.
Thì vì thế mà rõ ràng là.
Mức thu phí mà thực tế thì không thể nào bằng một cái tổng ảo được.
Đấy là chưa kể là nếu anh vận động tốt.
Thì nó đã được đưa vào ban đầu từ rất cao rồi.
Cái thứ hai nữa là anh không có kết quả thu thực tế.
Và cái thứ ba nữa chúng ta thấy rằng là.
Có thể là họ tính con số là.
Nằm trong cái con số thời điểm.
Chống Covid khi mà bị giãn cách xã hội.
Thì các cái gọi là hoạt động giao thông vận tải.
Nó bị ngưng trệ.
Anh lấy con số đó thì rất rất là lỗ rồi.
bởi vì rõ ràng là nó không có những hoạt động bình thường
Nhưng mà theo báo cáo của chính Bộ Giao thông Vận tải.
Chúng tôi đọc thấy rằng là cái doanh thu.
Của các cái BOT giao thông rất là tốt.
Trên 47 45 ngàn tỷ.
Và có rất nhiều các dự án có lãi.
Và thậm chí như đã nói là nó lãi đến mức độ.
Mà cần phải cắt giảm thời gian thu.
Thế cho nên rõ ràng là để mà quyết định lỗ hay lãi.
Thì cần phải có kiểm toán nhà nước.
Cần phải có một cái sự xác lập.
Một cách chính xác cái mức doanh thu thực tế.
Dựa trên cơ sở thu phí không dừng.
Cũng như là có sự thanh tra kiểm tra chéo.
Để nó đảm bảo các con số đưa ra là thật.
Chúng ta thấy cái tầm quan trọng của kiểm toán nhà nước.
Trong cái hoạt động.
Đầu tư với cái hình thức đối tác.
Thông tư PPP.
Đúng không ạ? Thì theo ý kiến của hai vị khách.
Thì là có nên.
Là có sự tham gia của kiểm toán nhà nước.
Trong các khâu.
Cái việc mà tham gia.
Của kiểm toán có nên tham gia.
Vào tất cả các khâu.
Kể cả từ trước khi ký hợp đồng.
Cho đến khi mà sau khi thực hiện hợp đồng.
Thì cái này cũng lại là một cái.
Cũng cần phải cân nhắc.
Bởi vì rằng.
Trong cái hình thức đầu tư.
Theo hình thức đối tác công tư.
Thì thực ra nó có.
7 cái dạng hợp đồng.
Và mỗi dạng hợp đồng.
Có một cái hình thức.
Thế và trong đó.
Thì có những cái dạng hợp đồng.
Mà sẽ có sự tham gia vốn đầu tư công.
Của nhà nước ngay từ đầu.
Nhưng có những cái dạng hợp đồng.
Là khu vực tư nhân.
Họ sẽ phải bỏ vốn đầu tư.
Hoặc họ phải đi vay.
Để mà họ thực hiện đầu tư.
Thế và sau khi mà đã.
Kết thúc thời gian đầu tư.
Có thời gian vận hành thu hồi vốn.
Thì lúc đấy mới là chuyển giao.
Cái tài sản đấy cho.
Cho nhà nước.
Thì lúc đấy nó mới trở thành tài sản công.
Thế cho nên rằng là ví dụ như tham gia.
Của kiểm toán.
Kiểm toán nhà nước.
Thì có thể tham gia vào cái quá trình mà.
Để xem có thực hiện cái đấu thầu.
Theo đúng cái quy trình tự thủ tục hay không.
Thế và sau này.
Kiểm toán về cái tài sản công.
Về tài chính công.
Thế còn đối với.
Cái phần mà tài sản của tư nhân.
Mà họ phải bỏ cái vốn.
Chủ sở hữu của họ giao.
Họ đi vay.
Họ thực hiện đầu tư.
Thế thì theo quan điểm của tôi.
Là có tham gia của kiểm toán.
Nhưng nó sẽ là kiểm toán độc lập.
Bởi vì ở đây nó nếu như tham gia.
Vào tất cả các khâu.
Kể cả từ trước khi ký hợp đồng.
Thì nó cũng có thể là ảnh hưởng.
Đối với lại cái quá trình mà thực hiện.
Nó cũng sẽ chậm hơn.
Thế rồi thì mức độ mà hấp dẫn.
Của các cái nhà đầu tư tư nhân.
Nó cũng có thể sẽ kém hơn.
Cũng như là quan điểm lúc đầu tôi đề cập.
Chúng ta cũng sẽ nhìn nhận.
Không chỉ trên quan điểm của.

Các cái doanh nghiệp.
Dự án của tư nhân.
Mà tham gia đầu tư.
Và đặc biệt là cái lợi ích của người dân.
Của công chúng.
Theo quan điểm của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Minh Hùng.
Tức là không nhất thiết cần phải có kiểm toán nhà nước.
Tham gia vào tất cả các khâu, các công đoạn.
Còn tiến sĩ Nguyễn Minh Phong thế nào?
Ý kiến của anh Hùng.
Cũng là một ý kiến rất đáng cân nhắc.
Còn cá nhân tôi thì cho rằng là kiểm toán nhà nước.
Với cái chức năng.
Là kiểm toán tài chính công.
Và các cái.
Tài sản công.
Thì đương nhiên là anh phải tham gia vào tất cả những cái hoạt động nào.
Mà có sử dụng tài chính công.
Sử dụng tài sản công.
Thế tài sản công là cái gì? Chúng ta thấy rằng là.
Nếu tài chính công thì dễ hiểu hơn bởi vì là tiền từ ngân sách, v.v.
Nhưng mà tài sản công nó bao gồm cả đất đai.
Nó bao gồm cả những cái tài sản.
Mà thuộc về nhà nước đại diện cho toàn dân quản lý.
Thế thì tất cả các dự án BOT.
Tất cả các dự án BT.
Tất cả các dự án PPP nói chung đó.
Đều triển khai trên mặt đất.
Trừ những dự án trên trời.
Hoặc là những dự án nào đó chúng ta thấy chưa thấy trong tương lai.
Nhưng về cơ bản nhất là trong giao thông đó.
Thì anh đều triển khai trên mặt đất.
Anh sử dụng đất đai, tài sản công.
Đồng thời đó là anh có thể thậm chí còn triển khai.
Trên cái nền đường cũ.
Anh triển khai trên cơ sở những cái hạ tầng mà nhà nước đã đầu tư.
Thì đương nhiên nó là.
Cái phần mà nó gắn kết với cả tài sản công.
Và tài chính công rồi.
Thì rõ ràng nhà nước cần phải kiểm tra.
Hơn nữa nếu anh không kiểm tra, anh không thể biết được cái tổng.
Tổng đầu tư, quyết toán đầu tư của nó.
và do đó anh không thể xác định ra các mức chi phí
Không thể xác định được các cái thời gian thu phí.
Thì anh không thể có được những cái căn cứ.
Để mà phản biện.
Hoặc là để mà làm căn cứ đề xuất cho nhà nước xử lý.
Kiểm toán nhà nước cần phải tham gia vào.
Các hoạt động của dự án PPP.
Ở những cái góc độ.
Làm sao để đảm bảo.
Cái đầu tư đó.
Nó tuân thủ đúng quy hoạch của nhà nước.
Tuân thủ đúng các cái chi phí đầu tư.
Của nhà nước quy định.
Đảm bảo đúng chất lượng mà nhà nước yêu cầu.
Cũng như mức giá, mức thu phí.
Rồi các cái.
Điều kiện khác là phải đúng quy chuẩn nhà nước.
Bởi vì dự án PPP chính là dự án đầu tư công.
Do nhà nước đặt ra các cái tiêu chuẩn.
Và ủy nhiệm cho nhà đầu tư sử dụng các cái vốn vay.
Sử dụng vốn tự có để mà thu.
Sau đó là hết hoàn trả thì mới đưa lại cho mình.
Cho nhà nước.
Thế thì rõ đây xét về mặt bản chất cuối cùng.
Thì nó phải là đầu tư công.
Và với tư cách đó thì rõ ràng nó phải nằm trong cái vai trò chức năng.
Của kế toán nhà nước.
Đặc biệt trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Và nếu không có kiểm toán nhà nước vào cuộc.
Làm sao chúng ta có được một cái kết quả.
Là phải trừ thu phí tới 226 năm.
Cho chỉ có 57 58 dự án.
BOT trong tổng số 100 dự án.

Rõ ràng đây là một cái kết quả mà có thể nói là cực kỳ lớn.
Đấy là chưa kể nhà nước còn.
Còn đề nghị là thoái thu rồi thu hồi rồi xử lý.
Hàng ngàn tỷ đồng khác.
Và những cái sai phạm khác.
Vâng, thế thì xin hỏi thêm Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Văn Hùng là thế này.
Chúng ta không có cái việc là kiểm toán toàn diện.
Cái dự án PPP ấy.
Thì làm thế nào để chúng ta tránh được?
Những cái thất thoát.
Những cái lãng phí.
Mà như là cái kiểm toán vừa rồi.
Báo cáo kiểm toán vừa rồi tìm ra.
Ví dụ trong cái dự thảo luật gần đây là xác định là tất cả các dự án.
Phải đấu thầu rộng rãi.
Chứ không còn chỉ định thầu. Chỉ định thầu.
Chỉ có đối với lại các cái dự án.
Mà thuộc lĩnh vực mà quốc phòng, an ninh.
Bí mật quốc gia.
Còn lại tất cả phải đấu thầu.
Và nếu như mà cái đó tuân thủ được.
Một cách nó chia đề.
Đảm bảo được cái tính.
Tính công khai, công bằng.
Và đặc biệt rằng.
Đổi mới về chính sách.
Mà có thể quy được cái trách nhiệm của cái người.
Mà quyết định đầu tư này.
Kể cả khi mà anh đã về hưu rồi.
Thì cũng không nhất thiết là.
Kiểm toán phải tham gia tất cả các khâu.
Mà vẫn có thể quản lý được.
Trong thực tế thời gian vừa qua đó.
Đã xuất hiện một tình trạng cạnh tranh không lành mạnh.
Có thể nói là như vậy.
Giữa các cái gọi là cơ quan thanh tra kiểm tra chuyên ngành.
Trong nội bộ của bộ.
Đối với kiểm toán nhà nước.
Tôi lấy ví dụ.
Kiểm toán nhà nước đã công bố kế hoạch kiểm toán cả năm.
Công khai và được Quốc hội duyệt rồi.
Thế nhưng mà thanh tra bộ.
Kiểm tra của bộ thì lại.
Đưa ra các cái quyết định kiểm tra.
Chèn trước, thậm chí chạy trước về thời gian.
Để cuối cùng theo quy định là một năm một đơn vị không kiểm toán.
Kiểm tra một lần.
Thế là kiểm toán nhà nước bị bật ra ngoài.
Đây rõ ràng là một cái sự gọi cạnh tranh không lành mạnh.
Bởi vì anh dường như anh có mục đích.
Là anh sử dụng kiểm toán.
Kiểm tra nội bộ, thanh tra nội bộ.
Để mà một là bịt lại kẽ hở.
Mà mình trong mỗi bộ ngành mình.
Hai là đóng cửa bảo nhau.
Thứ ba là có thể anh lại sử dụng những cái mà phát hiện sai phạm của mình.
Để anh trục lợi cho mình chẳng hạn.
Trong khi đó là kiểm toán nhà nước.
Với cái chức năng như tôi đã nói là cửa gác cuối cùng.
Quan trọng và khách quan nhất của cả nước.
Trực thuộc Quốc hội.
Thì anh lại không được vào.
Rõ ràng là bộ vừa là chủ đầu tư.
Vừa là cơ quan đi thanh tra kiểm tra.
Thì vừa đá bóng vừa thổi còi thôi.
Trong 2 thập kỷ qua.
Việt Nam đã triển khai mô hình PPP.
Trong việc phát triển hạ tầng.
Với một khung pháp lý liên tục thay đổi và điều chỉnh.
PPP trong thời kỳ này tạm coi là phiên bản 1.0.
Với khung pháp lý PPP được phát triển.
Dưới hình thức nghị định bot.
Việt Nam đang xây dựng khung pháp lý mới.
Về đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Với luật PPP.
Theo dự kiến, Quốc hội sẽ thông qua trong kỳ họp lần này.
Tại phiên thảo luận.
Đa số các đại biểu Quốc hội đồng ý.
Về phạm vi điều chỉnh của dự án luật PPP.
Và tập trung thảo luận vào cơ chế chia sẻ rủi ro.
Trong tăng giảm doanh thu thực hiện dự án PPP.
Điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án PPP.
Lĩnh vực đầu tư.
Kiểm toán nhà nước trong đầu tư theo hình thức PPP.
Khi điều chỉnh báo cáo nghiên cứu khả thi.
Tăng mức vốn đầu tư từ 10% trở lên.
Thì đều mới điều chỉnh chủ trương đầu tư.
Và khoản 2.
Về mức trần được phép điều chỉnh.
Không quá 30.
Nội dung như vậy chưa rõ ràng cụ thể.
Có thể bị lợi dụng.
Vì mục đích riêng để nâng vốn đầu tư của nhà nước.
Dự thảo luật hiện nay.
Đang quy định sẽ dựa trên.
Mức thay đổi của doanh thu.
Ví dụ doanh thu không đạt được 75%.
Tức là không đạt được cái mức hòa vốn.
Thì bắt đầu chính phủ.
Phải tham gia vào chia sẻ cái phần hụt vốn này.
Hoặc là doanh thu nếu vượt quá.
Tức là đã đạt đến cái mức lợi nhuận.
Khá cao hơn so với tất cả những mức bình thường.
Thì khi đấy phải chia sẻ cái phần.
Lợi nhuận cao đấy cho chính phủ.
Tôi cho rằng là.
Cách chúng ta đưa ra.
Cái dự thảo như thế thì cũng là một.
Biện pháp để tạo điều kiện cho các nhà đầu tư.
Thấy rằng là có thể sẽ tránh được.
Có rủi ro và cũng có cái hấp dẫn.
Trong cái chuyện là bỏ vốn vào đầu tư trong cái dự án.
Kiểm toán toàn bộ giá trị tài sản.
Khi nhà đầu tư chuyển giao cho nhà nước.
Còn trong quá trình tổ chức thực hiện.
Thì những cấu phần nào?
Hoặc là những cái dự án thành phần nào.
Hoàn toàn độc lập.
Sử dụng ngân sách nhà nước thì được kiểm toán.
Một cách toàn diện theo luật đầu tư công.
Thế còn những cái phần mà có cấu phần.
Có liên quan đến vốn nhà nước và vốn tư nhân.
Hoặc là hoàn toàn vốn tư nhân.
Thì trong luật đã quy định là cơ quan ký hợp đồng.
Phải phối hợp với nhà đầu tư.
Để thuê kiểm toán độc lập kiểm toán một cách minh bạch.
Tôi cho rằng là cái cách thiết kế như vậy.
Nó vừa đúng với hiến pháp.
Và hoàn toàn không trái với lại.
Hiến pháp và đảm bảo được quyền lợi của nhà đầu tư.
Đảm bảo quyền lợi của nhà nước.
Và đảm bảo quyền lợi của nhân dân.
Và tôi cho như vậy là rất hợp lý.
Yêu cầu tăng cường đầu tư.
Theo hình thức đối tác công tư.
Để thúc đẩy phát triển cơ sở hạ tầng.
và dịch vụ công của Việt Nam rất cấp thiết.
Tuy nhiên, điều quan trọng đó là cơ chế tốt.
Cần có một hệ thống pháp luật tốt.
Đáp ứng ba yêu cầu chính.
Thứ nhất là chống thất thoát, chống lợi dụng, bảo đảm lợi ích của nhà nước.
Thứ hai là minh bạch, hiệu quả.
Bảo đảm tính cạnh tranh, an toàn và hấp dẫn.
Để thu hút các nhà đầu tư.
Và thứ ba là tiếp cận với các thông lệ tốt của quốc tế.
Chúng ta quay trở lại câu chuyện.
Về cái việc có rất là nhiều.
Các doanh nghiệp cũng kêu ca.
Về việc thua lỗ rồi đầu tư không hiệu quả.
Kém hiệu quả.
Và họ muốn là được.
Cái kéo dài thời gian thu phí.
Thế thì có những cái dự án mà chúng ta thấy là.
Đã điều chỉnh.
Tổng mức đầu tư so với ban đầu.
Thì cái thua lỗ này.
Có phải là do rủi ro?
Của khách quan hay không?
Về cái lỗ lãi của dự án.
Cũng như là doanh nghiệp đầu tư BOT đó.
Chúng tôi thì cho rằng là nó luôn luôn có thật.
Bởi vì đầu tư là rủi ro.
Cho nên là rủi ro nó đến từ thị trường.
Đến từ nhà đầu tư, đến từ phía chính sách.
Thế thì cụ thể chúng tôi cho rằng là.
Cần phải phân biệt rủi ro.
Để xác định trách nhiệm.
Từ đó mới có được cái giải pháp cụ thể.
Nhưng mà trong quan sát chúng tôi thấy rằng là.
Dường như các dự án BOT, nhất là BOT giao thông đó.
Cái độ rủi ro nó phụ thuộc nhiều hơn.
Vào nhà đầu tư.
Chứ không phải là nhà nước.
Dự án BT chắc chắn là có lời cho nhà đầu tư.
Bởi vì là họ được nhà nước trả lại bằng.
Ví dụ như đất đai.
Với cái định giá thấp.
Rồi trong khi đó là giá thị trường ngày càng cao.
Thì luôn luôn họ luôn luôn có lãi chắc chắn.
Nhưng mà BOT thì cái rủi ro nhiều hơn.
Và rủi ro này từ phía nhà đầu tư.
Nó bắt đầu từ mấy cái hướng.
Một là anh không có kinh nghiệm.
Không có kinh nghiệm lập dự án.
Đâm ra là anh số liệu.
Rồi các cái tính toán, các cái dự báo của anh á.
Nó không chuẩn.
Nó không sát với thực tiễn.
Đấy là chưa kể anh còn phóng thêm các cái con số.
Để thuyết phục nhà nước.
Thuyết phục cơ quan chủ đầu tư.
Để mà từ đó mà thông qua.
Dự án của mình. Đấy là chưa kể anh còn phải.
Chi phí nhiều hơn.
Cho những cái gọi là tiêu cực phí.
Nhất là để chỉ định thầu.
Nhất là để có những điều kiện mà gọi là tốt cho mình.
Thì họ lại tính tổng vào trong đầu tư.
Thực tế của mình.
Nhưng mà nhà nước thì lại, nhất kiểm toán nhà nước lại không bao giờ cho.
Cái khoản đó vào.
Thế vì thế mà giữa cái tổng chi thực tế.
Và tổng chi được quyết toán là nó khác nhau.
Và cái mức thu phí kia đó thì nó sẽ không tới.
Theo được cái kế hoạch của mình.
Thì đây là rủi ro nhà đầu tư phải chịu.
Tôi tin là như vậy.
Vấn đề chia sẻ rủi ro là cần thiết.
Kinh nghiệm của thế giới đã có.
Nhất là của Hàn Quốc gần đây.
Nhưng mà đó là những cái rủi ro mà gắn với.
Nhà nước thay đổi quy hoạch.
Nhà nước thay đổi chính sách.
Ví dụ đang quy hoạch làm đường này.
hạn quy hoạch chỗ kia
Thì nhà nước lại thay đổi.
Khiến cho dân không được đi đường đấy nữa.
Hay là các chính sách lúc đầu là như thế này.
Vì sao lại như thế kia?
Thì lúc đó làm rủi ro chính sách cho doanh nghiệp.
Thì nhà nước sẽ có sự chia sẻ.
Mức nào thì còn tính cụ thể.
Nhưng mà sự chia sẻ đó là cần thiết.
Chúng ta thấy các cái dự án PPP.
Thì cái mục tiêu cuối cùng vẫn là.
Mục tiêu công.
Để cho công chúng, để cho mọi người dân sử dụng.
Nhưng mà nó được thực hiện.
Dưới cái sự hợp tác công tư.
Về đầu tư vốn cũng như là quản trị dự án.
Do đó thì.
Chia sẻ rủi ro cũng là một cái vấn đề.
Mà nhận được sự quan tâm của các nhà đầu tư.
Và trong cái dự án luật lần này.
Thì chúng ta thấy là cũng đang đi theo hai cái hướng là.
Chia sẻ theo kinh doanh.
Và chia sẻ theo lỗ lãi.
Thì quan điểm của các vị khách về vấn đề này như thế nào?
Thì quan điểm của tôi.
Thì hoàn toàn là nhất trí.
Đối với cái phương án.
Chia sẻ rủi ro.
Đặc biệt là chia sẻ theo doanh thu.
Thì tuy nhiên rằng.
Phải minh bạch, công khai.
Và có thể kiểm soát được.
Đối với lại doanh thu.
Chia sẻ doanh thu.
Thì mình phải kiểm soát được doanh thu.
Lấy ví dụ như rằng.
Thu phí không dừng chẳng hạn.
Nó cũng sẽ là một trong số các cái biện pháp.
Mà để có thể là tính đúng tính đủ được đối với lại doanh thu.
Chứ còn nếu như mà không tính đúng, tính đủ được doanh thu.
Thì cái việc mà chia sẻ rủi ro đấy.
Thì nó cũng sẽ khó.
Ủng hộ cái việc mà nhà nước có một cái trách nhiệm nhất định.
Trong vấn đề chia sẻ rủi ro cho cái dự án PPP.
Nhưng mà phải có những điều kiện rất chặt chẽ.
Và đồng thời là phải sử dụng cái phương thức.
Chia sẻ rủi ro một cách phù hợp.
Thì cá nhân tôi cho rằng là cái phương án mà đảm bảo doanh thu tối thiểu đó.
Thì chắc chắn an toàn cho nhà đầu tư.
Nhưng mà như vậy nó rất rất dễ tạo ra cơ chế xin cho.
Tạo ra cái cơ chế mà có thể là tham nhũng.
Thất thoát tài sản công.
Ngân sách nhà nước ở đây.
Và thậm chí là gây một sự ỷ lại.
Và nó sẽ tiếp tục kích thích cái quá trình.
Người ta gọi là quá trình mà chỉ định thầu.
Thế còn cái sự chia sẻ rủi ro dựa trên cơ sở.
Là chia sẻ cái hụt thu đó.
Hoặc là chia sẻ lợi nhuận do tăng thu.
Thì tốt hơn rất nhiều.
Lời thì cùng ăn, lỗ thì cùng chịu.
Và đặc biệt là nó sẽ giúp cho nhà nước.
Có thể thu được cái phần lời tốt hơn.
Để cho dự án PPP lần này.
Mà nó mang tính chất thực thi.
Mà giải quyết được những vướng mắc.
Cần phải chú trọng thêm vào những vấn đề gì?
Tôi cho rằng.
Có cái luật tốt thì nó cũng mới chỉ là.
Cái điều kiện cần thôi.
Thế còn cái điều kiện đủ.
Khi mà có cái luật tốt rồi.
Có cái luật chơi rồi.
Chơi mà đảm bảo.
Công bằng, bình đẳng.
Rồi thì bản thân.
Cái người chơi thì cũng phải chuyên nghiệp.
Và cũng tuân thủ.
Đối với lại cái luật đấy.
Thế và trọng tài.
Thì cũng đảm bảo.
Tính chuyên nghiệp.
Trong cái việc.
Mà chấp pháp cũng đảm bảo.
Cái sự công minh.
Thì tôi nghĩ rằng.
Nó sẽ phát huy được.
Cái điểm tích cực.
Của cái dự thảo luật mới.
Xin mời tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Kinh nghiệm cũng cho thấy.
Luật cũng như là hoàn thiện luật là một quá trình.
Chúng tôi cũng chưa hy vọng.
Rằng là lần này thông qua.
Là luật này sẽ được tồn tại vĩnh viễn.
Rồi sẽ thế này thế kia.
Mà sẽ còn phải tiếp tục quan sát.
Thực tiễn, thực nghiệm, kiểm định.
Để sau đó có thể có sự hoàn thiện thêm.
Đặc biệt trong đó là những cái điểm.
Liên quan đến vấn đề về nhận dạng.
Các cái dự án PPP.
Đặt ra các điều kiện nhà nước tham gia.
Về vốn, tham gia về quản lý.
Tham gia về các cái tiêu chí khác.
Một cách nó rõ ràng.
Cũng như là những vấn đề liên quan đến vấn đề tổ chức.
Và quản lý các cái nhà tham gia vào.
Triển khai dự án.
Để loại bỏ những nhà đầu tư theo kiểu tay không bắt giặc.
Những nhà đầu tư theo kiểu cánh hầu.
Những nhà đầu tư theo kiểu vô trách nhiệm.
Chúng ta không thể chấp nhận được một cái dự án PPP đó.
Mà khi giao lại cho nhà nước là nó.
Không còn cái gì cả.
Nhà nước lại đầu tư lại từ đầu.
Thì rõ ràng đây không thể là một điều.
Mà trong điều này thì luật lại chưa quy định rõ ràng.
Tức là cái chất lượng của dự án PPP.
Khi hoàn trả đó nó đến đâu?
Thì rất tiếc là trong dự thảo luật nó cũng chưa thật quy định rõ ràng.
Bởi vì nó cũng khá phức tạp.
Nhưng mà rõ ràng đây là một cái khâu yếu.
Chúng ta cần phải tiếp tục trong thời gian tới.
Vâng, xin cảm ơn hai vị khách mời.
Thưa quý vị và các bạn.
Những tồn tại yếu kém của dự án BOT.
Đã được công bố sau khi kiểm toán.
Và hiện nay, Quốc hội đang đóng góp ý kiến.
Thông qua dự luật PPP.
Là hành lang pháp lý.
Đang được kỳ vọng sẽ giúp cho những tồn tại.
Thất thoát lãng phí đó giảm thiểu.
Qua đó khuyến khích được các nhà đầu tư.
Tham gia nhiều hơn.
Đồng thời là phải tạo ra điều kiện.
Thu hút, huy động tối đa.
Các nguồn vốn từ các khu vực.
Tư nhân đầu tư vào dự án PPP.
Hy vọng là những quy định.
Đủ chặt chẽ thực tiễn đó.
Đã bảo đảm được một quy trình.
Thủ tục đầu tư PPP minh bạch.
Hợp lòng dân.
Và đến đây, chương trình luận đàm của chúng tôi xin được tạm dừng.
Theo dõi của quý vị và các bạn.